Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 14 tháng 5 của chúng tôi.
Thưa quý vị, tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai cho biết.
Trong chiều và đêm ngày 15 đến ngày 16 tháng 5, tại vùng miền núi phía Bắc có đợt không khí lạnh tăng cường.
Sẽ hội tụ gió mùa Tây Nam từ phía Lào và Myanmar qua và gió Đông Nam từ biển vào.
Giải hội tụ này sẽ gây mưa lớn ở nhiều tỉnh miền Bắc trong đêm ngày 15 tháng 5.
Sang ngày 16 tháng 5, mưa sẽ lan tới Hà Nội và các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Bà con ở Trung Du và miền núi phía Bắc đề phòng có lũ quét trong đêm ngày 15 tháng 5 và sáng ngày 16 tháng 5.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực Bắc Bộ ngày và đêm 15 tháng 5.
Và thời kỳ từ 19 đến 20 tháng 5.
Có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 5.
Và thời kỳ ngày 20 đến 21 tháng 5 có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Từ hôm nay ngày 14 tháng 5, gió Đông Bắc sẽ dần nhường chỗ cho gió Đông Nam, nhưng nhiệt độ không tăng mạnh.
Trong cả tuần này, nhiệt độ không khí đo ở các trạm khí tượng ở Hà Nội không vượt quá 33 độ C.
Vào buổi trưa.
Và chiều là lúc nóng nhất trong ngày, thời điểm mát mẻ duy trì nhiều ngày ở khu vực này.
Đáng chú ý là các trang khí tượng lớn hiện đều dự báo Hà Nội có mưa to vào một ngày trong tuần này là thứ Năm ngày 16 tháng 5.
Mưa tập trung vào sáng và chiều tối, người dân nên mang theo đồ che mưa nếu phải ra ngoài.
Hoặc nếu được thì hãy sắp xếp các kế hoạch công việc cho phù hợp.
Nam Bộ vào ngày 15 tháng 5 có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Từ chiều tối ngày 15 đến ngày 22 tháng 5 có mưa rào và rông rải rác.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Tây Nguyên từ chiều tối ngày 15 đến ngày 22 tháng 5 có mưa rào và dông rải rác.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 14 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có dông vài nơi, ngày nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 26 đến 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho một số tỉnh thành trên cả nước.